Giá vàng giảm ở cả hai chiều mua vào và bán ra, giá đô la Mỹ bất ngờ tăng hay giá gạo xuất khẩu tăng vượt Thái Lan. Đây là những thông tin kinh tế đáng chú ý của ngày hôm nay.
Thị trường vàng trong nước ngày hôm nay 29 tháng 7, công ty Phú Quý niêm yết vàng miếng SJC ở mức 55,3 đến 57 triệu đồng một lượng, giảm 200.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và giảm 700.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với phiên giao dịch ngày hôm qua.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết vàng miếng ở mức 55,25 đến 56,9 triệu đồng một lượng, giảm 50.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và giảm 800.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với phiên giao dịch hôm qua.
Trong khi giá vàng giảm thì giá đô lại bất ngờ tăng trở lại sau chuỗi ngày giảm liên tiếp.
Ngân hàng Nhà nước niêm yết tỷ giá trung tâm đô la Mỹ ở mức 23.216 Việt Nam đồng, tăng 5 đồng một đô la Mỹ so với phiên giao dịch ngày hôm qua.
Tại các ngân hàng thương mại, giá giao dịch đô la Mỹ có xu hướng chững lại so với các phiên giao dịch trước đó.
Cụ thể tại Vietcombank, hội sở chính, giá đô la Mỹ được niêm yết ở mức 23.060 đến 23.270 đồng một đô la Mỹ.
Ngân hàng Tiên Phong niêm yết giá đô ở mức 23.070 đến 23.265 đồng một đô.
Thị trường lúa gạo hôm nay khởi sắc khi giá lúa gạo tăng từ 100 đến 200 đồng một kg.
Giá gạo xuất khẩu cũng tăng mạnh lên mức 473 477 usd một tấn.
Giá lúa tươi jasmine ở mức 6.000 đồng một kg, tăng 200 đồng một kg so với hôm qua.
Lúa nếp tươi cũng tăng 200 đồng một kg lên mức 5.400 đồng một kg.
Với mặt hàng gạo, giá gạo nguyên liệu IR 504 giao động từ 8.350 đến 8.450 đồng một kg, tăng 100 đồng một kg so với hôm qua.
Gạo thành phẩm IR 504 có giá 9.600 đồng một kg, tăng 100 đồng một kg.
sau dịch covid mười chín
Đến nay, giá lúa gạo xuất khẩu có bước phục hồi tốt.